Chỉ trong ít ngày qua, tại thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp xảy ra các vụ cháy gây nhiều thiệt hại cho người dân.
Mới nhất, chiều ngày 11 tháng 3, một xưởng gỗ và nhiều xe máy tại huyện Củ Chi đã bị ngọn lửa thiêu rụi hoàn toàn.
Đến cuối giờ chiều qua, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục nỗ lực dập tắt ngọn lửa xảy ra tại xưởng gỗ thuộc xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi.
Nhiều nhân chứng cho biết, trước đó ít giờ nghe tiếng nổ phát ra từ bên trong xưởng gỗ.
Liền sau đó, ngọn lửa kèm khói bốc lên nhanh chóng, bao trùm toàn bộ xưởng.
Nhiều công nhân hoảng hốt tháo chạy, lực lượng phòng cháy chữa cháy huyện Củ Chi và Hóc Môn đã nhanh chóng có mặt.
Huy động phương tiện khẩn trương khống chế đám cháy.
Vụ cháy đã thiêu rụi xưởng gỗ rộng hàng trăm mét vuông và nhiều xe máy của công nhân.
May mắn không có thương vong về người, lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Như vậy, chỉ trong vài ngày, tại Thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra 5 vụ cháy gây thiệt hại lớn về tài sản và đe dọa tính mạng người dân.
Do vậy, đây là lúc công tác phòng cháy chữa cháy cần phải được chú trọng hơn nữa qua việc tăng cường kiểm tra của lực lượng chức năng.
Và ý thức tuân thủ các quy định về bảo đảm phòng cháy chữa cháy tại nơi sinh hoạt, làm việc của mỗi gia đình, doanh nghiệp để phòng tránh hỏa hoạn.